Lĩnh vực fintech, tài chính công nghệ hiện nay đang phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam và được đánh giá là mảnh đất khởi nghiệp tiềm năng.
Nhằm mục đích chia sẻ các cơ hội về thị trường, về công nghệ, hội thảo FinTech khởi nghiệp đột phá đã được tổ chức.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ đề án 844 hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Fintech là một trong những lĩnh vực có sự phát triển sâu rộng trên phạm vi toàn cầu.
Sự xuất hiện của làn sóng fintech đã và đang đem lại hiệu ứng tích cực đối với người tiêu dùng và ngành dịch vụ tài chính bằng tư duy đổi mới sáng tạo, nhạy bén.
Đây cũng chính là cơ hội cho các start up hình thành và phát triển.
Hiện nay thì ví dụ như là những cái sản phẩm tài chính của các ngân hàng phát triển cũng như của các fintech startup.
Thì bạn có thể chuyển bằng ví Momo chẳng hạn, thì có thể chỉ mất khoảng 3 giây, 2 giây là cái đối tác ở bên đầu kia của đất nước có thể nhận được.
Đối với ví dụ như là TomoChain.
Tomo trên có một cái sản phẩm nó tương đối quốc tế thì thậm chí bạn có thể gửi từ Việt Nam đi sang Mỹ cũng chỉ mất 3 giây thôi.
Nếu như mà hai người dùng đấy là đã đều sử dụng cái hệ thống của TomoChain.
Thì đấy là những cái thay đổi mà tôi nghĩ là nó thể hiện sự ảnh hưởng của internet vào trong ngành tài chính.
Đảm bảo là cái trải nghiệm của người dùng nó tốt hơn và nó hiện đại hơn.
Tuy nhiên, cùng với cơ hội phát triển, khởi nghiệp trong lĩnh vực fintech cũng có nhiều thách thức.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ những câu chuyện, những kinh nghiệm khởi nghiệp.
Đem đến những bài học giá trị của người đi trước.
Giúp ích cho việc chuẩn bị hành trang tốt nhất cho các bạn trẻ khi lựa chọn lĩnh vực này.
Thực ra tất cả những cái khó khăn trở ngại về mặt công nghệ thì theo tôi đánh giá là nó cũng có nhiều.
Nhưng chủ yếu là liên quan đến cái vấn đề là hạ tầng về mặt tài chính công nghệ của mình.
Nó đang trong giai đoạn hình thành và định hình và phát triển.
Khi mà tất cả những cái nền tảng hạ tầng đó, ví dụ như nền tảng về kết nối bank, nền tảng về kết nối dịch vụ.
Mà đã được đảm bảo thì các tiện ích dựa thông qua các ứng dụng hoặc các sản phẩm.
Các công ty fintech cung cấp cho khách hàng cuối nó sẽ tốt hơn rất nhiều và nó đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng.
Các bạn phải nắm được ít nhất là rất là mạnh ở trong một lĩnh vực.
Đó, lĩnh vực công nghệ thì sẽ là cái vấn đề xây dựng sản phẩm và đảm bảo cái sản phẩm đấy hoạt động tốt.
Cũng như là lĩnh vực tài chính thì phải hiểu rất là sâu sắc về ngành.
Đâu là cái bài toán mà người dùng đặt ra và cần được giải quyết.
Cũng như là đâu là những cái mà sản phẩm khi làm ra có thể cạnh tranh được trên thị trường.
Thì ngoài vấn đề đấy thì những cái bạn mà nếu mà tham gia vào quá trình gọi là khởi nghiệp.
Tức là tự đứng ra xây dựng cái công ty của mình và sản phẩm của mình.
Thì lại thực ra là phải nắm rõ cả hai cái vấn đề đấy rất là sâu sắc thì mới có thể có được một cái sản phẩm thành công.
Các chuyên gia cũng nhận định rằng công nghệ fintech đang tạo ra những điều tuyệt vời.
Góp phần cải thiện ngành tài chính và chắc chắn sẽ trở thành xu thế của tương lai.